Hàng chục năm nay, nhân dân ven sông Danh thuộc thị xã Ba Đồn, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phải sống chung với nguồn nước bị nhiễm phèn, nhiễm mặn.
Tuy nhiên, sau khi dự án nước sạch do chính phủ Hungary tài trợ được đưa vào sử dụng.
Mong ước có nước sạch để sử dụng bấy lâu nay của bà con nơi đây đã trở thành hiện thực.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là hộ gia đình của bà Nguyễn Thị Yếm, xã Quảng Sơn, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Sống gần 10 năm, đến nay bà mới có được nguồn nước sạch để sử dụng.
Không chỉ gia đình bà Yếm mà hơn 13 hộ dân thuộc 10 xã vùng Nam sông Danh.
Cũng hết sức vui mừng vì được dùng nước sạch.
tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Dự án nước sạch sinh hoạt huyện Quảng Trạch đi vào hoạt động.
Đây là công trình nước sạch có công nghệ xử lý nước hiện đại, đạt chuẩn châu Âu.
Và được chính các chuyên gia từ Hungary sang chuyển giao kỹ thuật và giám sát thi công.
So với việc phải bỏ ra từ 50.000 đến 150.000 đồng trên một mét khối để mua nước ngọt như trước đây.
Thì hiện nay 13.000 hộ dân nơi đây đã được sử dụng nước sạch với giá chỉ cần 7.000 đồng trên một mét khối.
Tiết kiệm được hàng chục lần so với trước đây.
Dự án cấp nước giai đoạn 1 đã đạt được cái hiệu quả và mong muốn của người dân ở vùng 10 xã vùng Nam.
Ngoài cái dự án về kinh tế xã hội thì phải nói rằng là đã tạo được những cái niềm tin.
Sự phấn khởi, phấn chấn trong lao động sản xuất và tư tưởng của người dân rất rất rất phấn khởi.
Với công trình cấp nước sạch này, có thể thấy rõ hiệu quả từ nguồn vốn ODA đem lại.
Nhiều người dân ở 10 xã vùng Nam sông Gianh có được nguồn nước sạch để sử dụng.
Bảo đảm sức khỏe.
Đồng thời giảm bớt gánh nặng kinh tế ở nhiều vùng quê nghèo Quảng Bình.
Tuy nhiên, bên cạnh hàng chục ngàn hộ dân đã có nước sạch thì vẫn còn gần 80.000 người dân.
Ở 12 xã vùng Bắc sông Danh, tỉnh Quảng Bình vẫn đang mong chờ ngày có nước sạch.
Hy vọng rằng giai đoạn 2 của dự án cấp nước sạch huyện Quảng Trạch sẽ sớm được triển khai.
Để bà con nơi đây sớm có nước sạch sử dụng, bảo đảm sức khỏe, ổn định cuộc sống.